Tiếp sau Hà Nội, Cà Mau cũng đã có quyết định mở cửa trường học.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có công văn cho trẻ mầm non và học sinh từ lớp 1 đến lớp 7.
Học trực tiếp trở lại từ ngày 12 tháng 4.
Ngày 8 tháng 4, theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Ông Nguyễn Minh Luân, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh này, vừa ký công văn.
Về việc tổ chức dạy học trực tiếp cho trẻ mầm non và học sinh tại các cơ sở giáo dục.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, hiện nay số ca nhiễm COVID-19 có chiều hướng giảm.
Và tình hình phòng chống dịch bệnh trong trường học được thực hiện tốt.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau giao cho Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì.
Phối hợp với các ủy ban nhân dân huyện, thành phố và các cơ quan có liên quan.
Triển khai thực hiện công việc nhằm đảm bảo cho trẻ mầm non và học sinh lớp 1, lớp 7.
Trở lại trường học trực tiếp từ ngày 12 tháng 4, đồng thời triển khai thực hiện nghiêm các điều kiện.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 và an toàn trường học.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cũng yêu cầu các ngành tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, kỹ năng, trách nhiệm trong việc đảm bảo an toàn và phòng chống bạo lực học đường.
Khi tổ chức dạy học trực tiếp. Song song đó phối hợp với các cơ quan tổ chức cá nhân.
Và gia đình học sinh tăng cường nắm bắt diễn biến tâm lý, tư vấn tâm lý.
Kịp thời, hỗ trợ học sinh về thái độ, kỹ năng để sớm thích nghi ổn định việc học tập và rèn luyện.